Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ nhập khẩu xăng dầu nhằm đảm bảo cung ứng cho hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và nhu cầu của người dân trên địa bàn.
Và đây là một trong những thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo cung cấp thông tin.
Tuyên truyền phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố diễn ra vào chiều nay ngày 14 tháng 3.
Theo đại diện Sở Công Thương tp Hcm, thời gian vừa qua.
Nguồn cung từ nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn, có thời điểm nhà máy ngưng hoạt động.
Và đến nay đã khôi phục lên 80.
Đầu tháng 4 này có thể đạt 100% công suất trở lại.
Tuy nhiên, để đảm bảo cung ứng xăng dầu, Sở Công Thương tp Hcm đã dự kiến kế hoạch nhập khẩu.
Đảm bảo nguồn cung theo nhu cầu cung ứng xăng dầu trong nước.
Việc thiếu cục bộ xăng dầu thời gian vừa qua phụ thuộc vào năng lực tiếp nhận cung ứng của các nhà phân phối cụ thể.
Tuy nhiên, với các thương hiệu lớn và các tập đoàn xăng dầu thì việc dự trữ hoàn toàn đảm bảo.
Để cho đảm bảo cái việc mà cung ứng xăng dầu thì Bộ Công Thương từ cuối tháng 2 cũng đã có cái.
Dự kiến cái kế hoạch nhập khẩu tính toán để mà đảm bảo được cái nguồn cung.
Về phía Sở Công Thương thành phố thì chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch dự kiến là sẽ làm việc với Sở Giao thông.
Để tính toán có một cái phương án hỗ trợ cho cái việc lưu thông trong giờ cao điểm.
Đối với xe bồn của một số cái thương hiệu lớn.
Để giải quyết cái tình hình cung ứng.